Cuộc chiến chống Covid-19 vẫn đang tiếp diễn và ngày càng khó khăn hơn.
Những y bác sĩ có lẽ là một trong những đội ngũ vất vả nhất hiện nay.
Và để bảo vệ các chiến sĩ áo trắng, việc đầu tiên là họ cần được cung cấp đủ trang phục phòng hộ.
Trong đó có khẩu trang y tế.
Thời gian qua thì hiện tượng người dân tích trữ quá nhiều khẩu trang y tế đã gây nên tình trạng khan hiếm.
Không ít bác sĩ phải sử dụng khẩu trang vải trong quá trình làm việc chuyên môn.
Điều này thì không thể bảo đảm an toàn.
Bộ Y tế cũng đã kêu gọi người dân hãy sử dụng khẩu trang vải.
Nhường khẩu trang y tế cho y bác sĩ.
Trước thực tế khẩu trang y tế khan hiếm.
Cả gia đình bà Minh Loan ở thành phố Hải Phòng đã chuyển sang sử dụng khẩu trang vải.
Theo bà, đây cũng là một cách để gia đình bà chia sẻ khó khăn với ngành y tế.
Chung tay cùng cả nước phòng chống COVID-19. Nhà tôi chỉ có dùng khẩu trang vải, kể cả các cháu bé.
Dùng khẩu trang vải hết. Những người dân bình thường thì mình nên dùng khẩu trang vải. Còn khẩu trang y tế thì dành cho những người tuyến đầu và các bác sĩ điều trị và những người nhiễm bệnh thì tốt hơn, vì là bây giờ là cũng còn khan hiếm.
Khẩu trang y tế là khẩu trang chỉ sử dụng một lần.
Chúng ta hãy thử làm một phép tính nhỏ.
Hiện tại ở Hà Nội có khoảng hơn 20.000 người làm việc.
Trong các cơ sở y tế, giả sử một ngày một nhân viên y tế cần sử dụng tối thiểu 5 chiếc khẩu trang.
Con số này là chưa kể những người làm việc trong khu vực nguy cơ cao cần phải sử dụng nhiều hơn.
Như vậy một ngày cần ít nhất 100.000 khẩu trang y tế dành cho các nhân viên y tế.
Hà Nội hiện có hơn 8 triệu dân, giả sử một nửa trong số đó sử dụng khẩu trang vải.
Thì đã có thể tiết kiệm được 4 triệu khẩu trang y tế một ngày để dành cho các nhân viên y tế.
Hiện nay, Bộ Y tế đã huy động 90.000 bác sĩ, 125.000 điều dưỡng cả nước sẵn sàng tham gia chống dịch.
Đồng thời, Bộ Y tế cũng dự kiến huy động thêm khoảng 16.000 sinh viên năm cuối trường y dược và khoảng 26.000 điều dưỡng.
Như vậy số lượng khẩu trang y tế cần dùng là rất nhiều.
Chúng tôi được biết thì Bộ Công Thương cũng đã có kế hoạch cho các đơn vị trực thuộc của Bộ Công Thương.
Ví dụ như tập đoàn dệt may đã nhập khẩu nguyên liệu và sản xuất được các cái khẩu trang vải 3 lớp, 4 lớp.
Với đầy đủ các cái lớp.
Có thể ngăn ngừa được giọt bắn, có thể kháng khuẩn, cho nên người dân hoàn toàn yên tâm có thể sử dụng các cái khẩu trang vải mà có đạt tiêu chuẩn.
Còn đối với khẩu trang y tế thì chúng tôi cũng nghĩ là bà con cũng nên trong cái thời điểm rất khó khăn này.
Thì nên nhường những khẩu trang y tế cho những người nhân viên y tế trong cái công tác tiếp xúc, cách ly, thu dung, điều trị cho người bệnh.
Thì nó an toàn cho nhân viên y tế hơn.
Và chính sự an toàn cho nhân viên y tế thì sẽ giúp cho đảm bảo cho cái an toàn của cộng đồng.
Khẩu trang vải thì có giá trị đối với lại những người dân để ta phòng những cái giọt bắn lớn.
Thế còn đối với lại nhân viên y tế bắt buộc phải sử dụng khẩu trang y tế thì lúc đó mới có thể giảm bớt cái nguy cơ lây nhiễm được.
Và tôi rất tiếc rằng là toàn bộ hệ thống bệnh viện trên đất nước của chúng ta hiện nay rất khan hiếm khẩu trang y tế.
Và gần như không có để mà phát cho nhân viên y tế.
Thì đây là cái mà tôi cũng muốn rằng tất cả những người dân chúng ta hãy thực hiện một cái ý thức.
Là hãy nhường khẩu trang y tế cho nhân viên y tế và chúng ta chỉ sử dụng khẩu trang y tế trong những cái trường hợp cần thiết mà thôi.
Và thông điệp mà chúng tôi muốn được nhắc lại ở đây là đừng lãng phí khẩu trang y tế, hãy dành khẩu trang y tế cho thầy thuốc.